Công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa có quyết định truy nã đặc biệt đối với bị can Trần Văn Đãi, hay còn gọi là Văn Em.
Sinh năm 1980, trú tại phường 5 thành phố Cà Mau, chủ cơ sở Beer Club TikTok.
Nơi vừa phát hiện hàng trăm đối tượng dương tính với ma túy về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ, liên tiếp trong 2 ngày 12, 13 tháng 9, Công an thành phố Cà Mau kiểm tra cơ sở Beer Club TikTok do Trần Văn Đãi làm chủ.
Ngoài vi phạm về lĩnh vực an toàn phòng cháy chữa cháy, hoạt động quá giờ quy định.
Lực lượng chức năng còn phát hiện 115 trường hợp dương tính với chất ma túy, thu giữ một số tăng vật nghi là ma túy.
Hiện nay Trần Văn Đãi đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau truy nã trên phạm vi toàn quốc.